Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ.
Mở đầu là thông tin về vụ việc nghi chồng giết vợ rồi tự sát trong nhà nghỉ.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 2 giờ 30 phút rạng sáng ngày hôm nay.
Hai vợ chồng vào nhà nghỉ ở thị trấn Đồi Ngô, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang ngủ qua đêm.
Sau đó xảy ra án mạng khiến người vợ tử vong.
Nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lục Nam đã tiến hành phong tỏa hiện trường.
Tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ án.
Nhân chứng vụ việc cho biết thời điểm trên nghe thấy tiếng cãi vã ở phòng bên cạnh.
Không lâu sau thì xảy ra vụ án mạng.
Hai vợ chồng được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng.
Người vợ đã tử vong còn chồng qua cơn nguy kịch.
Thông tin ban đầu, nguyên nhân do mâu thuẫn gia đình.
Trước khi đến nhà nghỉ, người chồng đã chuẩn bị sẵn dao.
Sau khi đâm chết vợ, người chồng đã dùng dao tự sát nhưng bất thành.
Thời gian vừa qua trên mạng xã hội xuất hiện không ít dịch vụ tâm linh.
Tuy nhiên, người dân cần cẩn trọng vì đây có thể.
Là những chiêu trò lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhiều người đã tiền mất tật mang.
Mới đây tại Nghệ An, lợi dụng lòng tin của con người vào tâm linh.
Đối tượng Trần Thị Xoa đã nhiều lần lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của một nạn nhân với số tiền lên đến trên 1,6 tỷ đồng.
Đối tượng này vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Theo đó, vào năm 2017, thông qua việc xem bói làm lễ.
Trần Thị Xoa quen biết nạn nhân.
Đến đầu tháng 5 năm 2023, do đầu tư chứng khoán thua lỗ.
Dẫn đến nợ nần.
Nên Xoa đã nảy sinh ý định lợi dụng niềm tin tâm linh của bị hại.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để lừa đảo nạn nhân.
vào tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Lấy lý do con trai nạn nhân và nạn nhân.
Phải đặt tiền làm lễ đáo cung.
Cắt vía âm.
Đổi vía dương.
Nếu không thì cả hai mẹ con sẽ chết yểu.
Trần Thị Xoa đã ba lần lừa đảo bắt nạn nhân chuyển khoản.
Rồi chiếm đoạt tổng số tiền.
Hơn 1 tỷ 600 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền lừa đảo chiếm đoạt được của nạn nhân.
Xoa đã sử dụng để đầu tư vào ứng dụng chứng khoán.
Sau đó thua lỗ và mất trắng.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk vừa xảy ra vụ án.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Gây xôn xao dư luận.
Đáng chú ý là đối tượng lừa đảo lại chính là người con dâu trong gia đình.
Nạn nhân không chỉ là chồng, bố chồng.
Mà còn có cả nhiều người thân quen khác của gia đình.
Đã bị lừa đảo chiếm đoạt với tổng số tiền lên tới 17 tỷ đồng.
Theo điều tra ban đầu, tháng 2 năm 2000.
My tổ chức đám cưới với anh Hoàng Văn Lượng.
Trú tại huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Sau đó vợ chồng My đến thành phố Hồ Chí Minh làm ăn sinh sống.
Thời gian này, My điện thoại về nói với ông Hoàng Xã Luận là bố chồng.
Rằng mình đang kinh doanh bất động sản ở các tỉnh.
Đồng Nai, Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Nếu ông Luận có nguồn vốn nào.
Thì vay mượn giúp My để làm ăn kiếm lời.
Khi nào chốt đất bán xong sẽ trả lại đầy đủ.
Tin lời con dâu.
Trong thời gian từ tháng 2 năm 2022 đến tháng 3 năm 2023.
Ông Luận đã nhiều lần chuyển cho My tổng số tiền hơn 5,1 tỷ đồng.
Sau nhiều lần bố chồng hỏi lấy tiền để trả lại người vay.
Thì My tự soạn thảo một số hợp đồng mua bán.
Đặt cọc đất giả để cho ông Luận tin tưởng rằng.
Mình vẫn còn đất để bán.
Thực tế thì My không có các bất động sản này.
Mới đây My bỏ đến tỉnh Bình Dương sinh sống.
Thì bị cơ quan điều tra bắt giữ.
Để người thân tin tưởng cho em mượn tiền.
Thì em đã đưa ra thông tin là em đang thiếu vốn làm ăn.
Thì người thân đã cho em vay tiền.
Tổng số tiền em nhận là gần 17.
Tỷ. Thì số tiền này là em chuyển là cho chồng.
Rồi em xoay vòng lại cũng cho những người em mượn.
Rồi một phần dư là em sử dụng cho việc cá nhân.
Mở rộng điều tra, My khai nhận.
Ngoài chiếm đoạt tiền của bố chồng.
Thì đối tượng còn chiếm đoạt 1,2 tỷ đồng của chồng.
Tỷ đồng của ông Phạm Văn Lượng.
Và nhiều người khác ở tỉnh Đắk Nông.
Với tổng số tiền gần
mười bảy tỷ đồng
Bố chồng, chồng và những người thân khác.
Của gia đình nhà chồng chuyển tiền cho My.
Thì My đã không kinh doanh đất đai.
Mà My đã dùng vào việc là tham gia đánh bạc.
Trên trang mạng là fb88.com.
Và dùng vào mục đích tiêu xài cá nhân.
Và sau đó là My đã không còn khả năng là.
Thanh toán lại các khoản tiền này.
My đã tiếp tục lừa những người thân khác.
Và của gia đình nhà chồng.
để những người này chuyển tiền
Và My đã dùng số tiền này.
Trả một phần gốc mà một phần lãi.
Cái số tiền mà ông Luận là bố chồng.
Và Lượng là chồng của My đã chuyển cho My.
Và My đã trả vốn xoay vòng cho những người này.
đến tháng ba năm một nghìn chín trăm hai mươi ba
Thì cái sự việc trên bị phát hiện.
Nên là ông Hoàng Sáu Luận và những người thân trong gia đình.
Nhà My đã gửi đơn đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Hiện vụ án đang được văn phòng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý đối tượng.
Trần Thị Trúc My theo quy định của pháp luật.
Sau đợt mưa lớn vừa qua.
Tại miền Trung, nhiều đoạn tuyến trên quốc lộ 1.
Đoạn nam cầu Bến Thủy.
Tới Bắc tuyến tránh thành phố Hà Tĩnh.
Vốn đã hư hỏng.
Nay tiếp tục bị tác động từ các đợt mưa lớn.
Cho nên mặt đường bong tróc nặng nề.
Xuất hiện nhiều ổ gà, ổ voi.
Gây mất an toàn giao thông.
Hiện nay mặt đường nhiều đoạn tuyến trên quốc lộ 1.
Đoạn qua các xã Việt Tiến, Thạch Kênh, huyện Thạch Hà.
Thị trấn Nghèn, xã Thiên Lộc, huyện Can Lộc.
Phường Đậu Liêu, thị xã Hồng Lĩnh.
Xã Xuân Lĩnh, huyện Nghi Xuân.
Bị bong chóc, hư hỏng.
Khiến lớp bê tông nhựa bị phá vỡ kết cấu.
Tạo nên các ổ gà, ổ voi.
Trước tình trạng xuống cấp mặt đường.
Trên quốc lộ 1 đoạn Nam cầu Bến Thủy.
Đến bắc tuyến tránh thành phố Hà Tĩnh.
Chi nhánh BOT tuyến tránh thành phố Vinh.
Công ty cổ phần tập đoàn Cienco 4.
Là đơn vị chịu trách nhiệm quản lý.
Duy tu bảo dưỡng tuyến đường.
Có huy động máy móc nhân lực tiến hành sửa chữa.
Các đoạn tuyến bị hư hỏng nặng.
Tuy nhiên vì nhiều lý do và thời tiết không thuận lợi.
Khối lượng khắc phục không đảm bảo yêu cầu đề ra.
Vào ngày hôm nay, Trung tâm báo tin động đất.
Và cảnh báo sóng thần.
Viện Vật lý Địa cầu Việt Nam cho biết là.
Vừa ghi nhận 3 trận động đất xảy ra.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Nam trong vòng 2 ngày.
Trong đó riêng trong sáng ngày hôm nay.
Mùng 3 tháng 11 đã ghi nhận hai trận động đất.
Chỉ cách nhau 4 giờ đồng hồ.
Một trận động đất cường độ 3 độ Richter.
Xảy ra tại khu vực huyện miền núi Bắc Trà My.
Trận động đất sau có cường độ là 2,6 độ Richter.
Xảy ra thuộc khu vực huyện miền núi Nam Trà My.
Trước đó, Trung tâm báo tin động đất.
Và cảnh báo sóng thần đã ghi nhận.
Một trận động đất có cường độ 2,8 độ Richter.
Xảy ra vào sáng ngày hôm qua.
Tại khu vực huyện miền núi Nam Trà My.
Tỉnh Kon Tum có gần 610.000 hecta rừng.
Trong đó có gần 548.000 hecta là rừng tự nhiên.
Với độ che phủ trên 63% diện tích của tỉnh.
Trong thời gian vừa qua, với sự vào cuộc.
Quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
Rất nhiều vụ phá rừng nghiêm trọng xảy ra.
Trên địa bàn đã được phát hiện xử lý.
Tuy nhiên, tình trạng phá rừng vẫn có.
Những diễn biến phức tạp với nhiều thủ đoạn.
Và hình thức khác nhau.
Chính vì vậy, một trong các biện pháp.
Mà cơ quan chức năng tại đây đã triển khai.
Đó là đẩy mạnh việc tuần tra phát hiện.
Và xử lý để kịp thời răn đe.
Ngăn chặn tình trạng phá rừng.
Bảo vệ nguồn tài nguyên rừng trên địa bàn.
Ghi nhận tại huyện Con Plong.
Một trong những địa phương được đánh giá.
Là còn bảo tồn được diện tích rừng tự nhiên.
Lớn nhất nhì của tỉnh Kon Tum nói riêng.
Và toàn bộ vùng Tây Nguyên nói chung.
Giữa tháng 10 vừa qua,
Hạt Kiểm lâm huyện Con Plong.
Phát hiện 11 dự án được giao cho thuê rừng.
Trên địa bàn có dấu hiệu vi phạm.
Về lâm nghiệp.
Năm dự án đã xử lý vi phạm hành chính.
Về hành vi phá rừng, lấn chiếm rừng.
6 dự án được xác định có dấu hiệu vi phạm hình sự.
Về tội hủy hoại rừng.
Hạt Kiểm lâm Con Plong đang phối hợp công an huyện.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện, chủ rừng và địa phương.
Thực hiện công tác xác định hiện trạng.
Thu thập chứng cứ để xử lý nghiêm.
Các doanh nghiệp vi phạm.
Công an huyện Cam Long đã phối hợp.
Rất là chặt chẽ với các lực lượng có liên quan đến.
Bảo vệ rừng.
Đặc biệt trong đó có là hạt kiểm lâm.
Và công ty lâm nghiệp và phòng tài nguyên môi trường.
Trong công tác tuần tra.
Và truy quét một số đối tượng.
Nhằm kịp thời phát hiện và ngăn chặn.
Các hành vi vi phạm.
Và một số sự việc vi phạm về lâm luật.
Khi đã được phát hiện.
Thì chúng tôi đã kịp thời trao đổi thông tin.
Để từ đó phối hợp ngay.
Từ giai đoạn ban đầu.
Để không có gây khó khăn trong công tác điều tra về sau.
Cuối năm ngoái, một phiên tòa lưu động.
Được Tòa án Nhân dân huyện Con Plong mở.
Xét xử 5 bị cáo về tội vi phạm quy định.
Về khai thác, bảo vệ rừng và lâm sản.
Với hành vi khai thác trái phép.
Khối lượng gần 42 mét khối gỗ.
Hội đồng xét xử tuyên phạt 5.
Bị cáo này các mức án từ 30 đến 66 tháng tù giam.
Những phiên tòa như vậy.
Không chỉ để xử lý nghiêm các đối tượng phá rừng.
Mà còn nâng cao hiểu biết pháp luật cho người dân.
Để thấy được hậu quả của việc khai thác rừng trái phép.
Từ đó có trách nhiệm với việc bảo vệ rừng.
Một tuần ba lần đi tuần tra thường xuyên liên tục để bảo đảm cho rừng không bị hại. Cách làm ăn sau này cũng thay đổi, không phá rừng như trước kia nữa. Mùa khô thì nó hay xảy ra tình trạng như mà.
Giờ thì không có, nhưng mà trước kia thì rừng cháy rừng.
Thì cũng vận động cho bà con cũng phối hợp với bên.
Là trên lâm trường đó.
Lâm trường, kiểm lâm để đi dập tắt lửa cho kịp.
Cùng với đó là duy trì, củng cố các chốt trạm.
Ở các vị trí được xác định là điểm nóng.
Trong công tác quản lý bảo vệ rừng.
Và có lực lượng trực 24 trên 24 giờ.
Kịp thời ngăn chặn xử lý các vụ vi phạm.
Ngay từ lúc mới phát sinh.

Tăng cường phối hợp chặt chẽ giữa các lực lượng chức năng và người dân.
Trong công tác tuần tra, xử lý nghiêm các hành vi khai thác.
Vận chuyển lâm sản hay phá rừng.
Lấn chiếm đất rừng làm nương rẫy trái phép.
Lực lượng kiểm lâm cùng với công an.
Dân quân tự vệ đã thực hiện công tác phối hợp.
Tuần tra truy quét trên các lâm phần.
Của các chủ rừng cũng như lâm phần của Ủy ban xã quản lý.
Đặc biệt là.
Trong các đợt cao điểm.
Về công tác tuần tra truy quét.
Các ngày lễ.
Các ngày nghỉ.
Thì đã thực hiện tốt.
Cái vấn đề phối kết hợp này.
Tháng đầu năm nay.
Các lực lượng của huyện Con Plong đã tổ chức

Với gần 1.100 lượt người tham gia.
Qua đó ngăn ngừa phát hiện.
Ngăn chặn, xử lý kịp thời các hành vi.
Vi phạm luật lâm nghiệp.
nhờ đó tìm ra các lực lượng
Tình hình công tác quản lý bảo vệ rừng trên địa bàn.
Dần đi vào nề nếp.
Số vụ vi phạm và mức độ vi phạm cũng giảm dần.
Cũng với số tiền lừa đảo lên tới hàng chục tỷ đồng.
Tại Đà Nẵng.
Phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng.
Vừa bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Hữu Thạnh và Lê Thừa Sơn.
Về hành vi giả danh cán bộ công an lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mở văn phòng luật sư làm bình phong.
Nguyễn Hữu Thạnh chú tỉnh Quảng Nam.
Giả danh cán bộ công an ký hợp đồng đưa người ra nước ngoài.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và hiện Thạnh đã bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Cơ quan công an đã thu giữ một giấy chứng minh công an nhân dân giả.
Hai con dấu giả, 10 bộ hồ sơ hợp đồng.
Cùng nhiều giấy tờ tài liệu có liên quan.
Từ tháng 10 năm 2022 đến nay.
Thạnh đã lừa khoảng 17 bị hại.
Với tổng số tiền khoảng 10 tỷ đồng.
Ngoài vụ án này.
Thạnh cũng là đối tượng đang bị công an thành phố Hồ Chí Minh.
Truy tìm cũng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt.
Của 7 bị hại khoảng 3 tỷ đồng.
Tiếp đó, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng.
Đã tạm giữ hình sự đối tượng Lê Thừa Sơn.
Hộ khẩu thường trú tại huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thu giữ tăng vật gồm một xe ô tô.
Giấy chứng minh công an nhân dân giả.
Mang tên Lê Thừa Sơn.
Còng số 8.
Biển xe ô tô màu xanh giả 80A.
Còn với hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Văn Đức chú ở huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Là phó tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Tổng hợp Lâm Thành Nhân.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định.
vào đầu năm hai nghìn hai mươi một
Nguyễn Văn Đức là đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn.
Tổng hợp Lâm Thành Nhân.
có địa chỉ tại thôn Tiền Phong.
Xã Thanh Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Ký kết 4 hợp đồng.
Với công ty tập đoàn gỗ toàn cầu.
Có địa chỉ tại Hà Nội.
Để thuê 9 máy xúc.
Sau khi nhận được máy xúc theo hợp đồng.
Thì đến ngày 9 tháng 11 năm 2000.
Nguyễn Văn Đức đã tự ý.
Bán một máy xúc cho bà Doãn Thị Dương Khuyên.
Chú ở huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
với giá là 650 triệu đồng.
Trong khi giá trị thực tế.
Là 1 tỷ 350 triệu đồng.
Mà không được sự ủy quyền hay cho phép.
Từ công ty cổ phần tập đoàn gỗ toàn cầu.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Thông tin mới nhất về vụ.
Thanh niên tử vong dưới mương nước.
Trên địa bàn huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Đông Anh thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Đối tượng để điều tra.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Bên cạnh đó, bước đầu cũng đã xác minh.
Được nguyên nhân dẫn đến cái chết.
Của hai thanh niên xấu số.
Ngày 22 tháng 10.
Công an huyện Đông Anh đã tiếp nhận tin báo.
Về việc phát hiện thi thể hai thanh niên.
Tại mương nước trên địa bàn thôn Lại Đà.
Ngay sau đó, nạn nhân được xác định.
Là Vương Tuấn Phong và Đỗ Bá Minh.
Cùng 15 tuổi.
Trú tại huyện Đông Anh, Hà Nội.
Qua công tác khám nghiệm.
Cơ quan công an xác định sơ bộ nguyên nhân tử vong của Phong.
Phù phổi, chấn thương ngực suy giảm tuần hoàn.
Suy hô hấp.
Và của Minh là do đa chấn thương.
Phù phổi cấp dẫn đến suy tuần hoàn.
Suy hô hấp không thể phục hồi.
Áp dụng các biện pháp điều tra.
Ra soát các đoạn video ghi lại hình ảnh vụ việc.
Và triệu tập những người liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh.
Đã xác định do có mâu thuẫn cá nhân.
Hai nhóm thanh niên trên địa bàn huyện.
Do Phạm Thành An và Vương Tuấn Phong.
Cầm đầu đã hẹn nhau 21.
Ngày 21 tháng 10 để giải quyết mâu thuẫn.
Một nhóm cầm theo dùi cui điện.
Làm hung khí.
Một nhóm mang theo dao phay, tuyếp sắt.
Quá trình rượt đuổi nhau.
Các đối tượng chạy toán loạn theo nhiều hướng.
Khoảng cách đuổi nhau giữa xe của hai nhóm.
Là cách nhau xa hàng cây số.
Nên các đối tượng cũng chỉ đoán hướng đối thủ chạy.
Để chặn xe.
Đến thời điểm hiện tại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh.
Đã tạm giữ hình sự 9 đối tượng.
Đủ từ 16 tuổi trở lên.
Cháu lấy là ba dao.
Một dao tự chế hàng tuýp sắt ạ.
Khi vừa đến điểm hẹn thì.
Cháu nhìn thấy một nhóm.
Khoảng tầm 5 xe.
Mỗi xe chở khoảng.
Mỗi xe chở khoảng hai.
Khi nghe tiếng chi hô của nhóm bên cháu.
Thì nhóm thanh niên.
Quay đầu bỏ chạy.
Bọn cháu cũng.
Thấy thế nhóm cháu cũng ra chỗ lấy đồ.
Khi đuổi theo thì.
Cháu đuổi theo hướng.
Đi qua cầu sắt.
đi qua cầu sắt
Còn nhóm đằng sau thì.
Đuổi vào hướng.
Rẽ vào lại đề.
Vẫn không đuổi được.
Bọn cháu quyết định.
Về lại sau trường Ngô Quyền.
Để bàn bạc.
Bàn bạc thì.
Mọi người đều bảo muộn rồi.
Mọi người quyết định giải tán.
Đây không phải là lần đầu tiên.
Công an huyện Đông Anh.
Xử lý các vụ việc liên quan đến.
Thanh thiếu niên gây rối trật tự công cộng.
Từ đầu năm đến nay.
Công an huyện đã điều tra.
Bắt hàng chục vụ.
Khởi tố hơn 100 bị can.
Là thanh thiếu niên.
Đây đã và đang là hồi chuông cảnh báo.
Đối với các bậc phụ huynh.
Trong việc quản lý con em.
Và cũng là vấn đề cấp bách.
Cần các ban ngành.
Đoàn thể và toàn xã hội ngăn chặn.
Thì cũng có một số vụ.
Án là mang tính chất rất nghiêm trọng.
Là từ cái việc gây rối trật tự công cộng.
Dẫn đến hậu quả.
Cái việc xử lý triệt để.
Của lực lượng công an.
Thì cũng gióng lên hồi chuông cảnh tỉnh.
Thứ nhất là đối với gia đình.
Trong việc quản lý.
Đối với con em mình.
Trong quá trình là.
Và kể cả là trong quá trình.
Đến thời điểm hiện tại.
Lực lượng công an vẫn đang tiếp tục tiến hành điều tra.
Làm rõ vụ việc.
Tuy nhiên, trên không gian mạng cũng xuất hiện một số thông tin trái chiều.
Đề nghị người dân cần tỉnh táo khi tiếp nhận thông tin.
Tránh ảnh hưởng đến quá trình điều tra.
Cũng như gây phản ứng xấu.
trong dư luận